Vào khoảng 11 giờ trưa nay, trên quốc lộ 1, một xe khách bị mất kiểm soát đã đâm vào nhiều phương tiện lưu thông.
Đang dừng chờ tín hiệu trước cổng khu công nghiệp Vĩnh Lộc, quận Bình Tân.
Vụ tai nạn này đã làm 3 người phải nhập viện.
Trưa nay trên quốc lộ 1 đoạn qua cổng khu công nghiệp Vĩnh Lộc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Dòng xe đang dừng chờ đèn đỏ đoạn trước cổng khu công nghiệp Vĩnh Lộc, quận Bình Tân.
Thì bất ngờ bị một xe khách 46 chỗ mang biển kiểm soát 51B18310 lưu thông trên quốc lộ 1.
Bình Chánh, bất ngờ mất kiểm soát lao đến đâm va hàng loạt phương tiện xe máy và xe tải tại đây.
Vụ tai nạn khiến 3 người bị thương nặng, sau đó được người dân nhanh chóng đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Trong đó hai người trong tình trạng nguy kịch.
Ghi nhận tại hiện trường, có 7 xe máy bị xe khách đâm trúng gây hư hỏng nặng, nằm la liệt trên đường.
Ngoài ra, một xe tải khác cũng va chạm gây hư hỏng phần đuôi xe. Nhiều người khác may mắn thoát nạn.